Hàng đầu Việt Nam. Xin chào anh. Dạ, xin chào anh. Xin chào Trương Ngọc Ánh. Dạ. Xin chào quý khán giả đài truyền hình An Ninh TV. 2 năm qua, trong bối cảnh Covid-19 bùng phát phức tạp, nhiều doanh nghiệp bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhưng với nỗ lực vượt khó, ngành xây dựng Việt Nam đã dần phục hồi và đạt được những kết quả khả quan.
Được coi là điểm sáng của nền kinh tế trong đại dịch.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, trong 6 tháng đầu năm 2022.
Tỷ lệ đô thị hóa toàn quốc tăng 1,1% so với cùng kỳ năm 2022.
Diện tích nhà ở bình quân cả nước ước đạt 24,4 m hai sàn trên người.
Đặc biệt, chỉ số giá tiêu dùng CPI nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng.
Tăng 0,4%, làm CPI chung tăng 0,08 điểm phần trăm.
Do giá vật liệu bảo dưỡng nhà ở tăng 2,93%, tăng theo giá nguyên nhiên vật liệu đầu vào.
Tổng doanh thu trong năm 2021 của toàn ngành xây dựng đạt 50 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, nhà thầu tổng hợp hàng đầu cả nước.
Chiếm 3% giá trị gia tăng trên thị phần.
Bởi vì ở các nước công nghiệp phát triển, chi phí nhân công rất là cao.
Trong khi đó cái chi phí nhân công của chúng ta.
Mà chúng ta điều một cái.
Lực lượng đi ra nước ngoài.
Thì phải nói cái khả năng cạnh tranh.
Cái năng lực cạnh tranh của chúng ta là tốt hơn rất nhiều.
Bên cạnh đó, bản thân ông Lê Viết Hải là một kiến trúc sư đã có cái tuổi nghề là trên 30 năm.
Với cái bề dày kinh nghiệm, với cái năng lực quản trị.
Và vừa rồi tập đoàn xây dựng Hòa Bình cũng đã hợp tác với các cái nhà đầu tư nước ngoài.
Cho nên cũng đã tiếp cận được với cái.
Năng lực quản trị.
Chương trình Bí mật thành công rất là hân hạnh được mời anh đến đây để chia sẻ con đường thành công của Tập đoàn Hòa Bình.
Khi mà anh cùng các cộng sự của mình đã dìu dắt trong suốt thời gian qua.
Mà nay đã trở thành một tập đoàn xây dựng hàng đầu Việt Nam.
Thì anh có thể chia sẻ cái quá trình mình đã dẫn dắt cái con tàu của mình để được thành công như ngày hôm nay.
Khởi đầu là một cái văn phòng xây dựng rất nhỏ bé.
Chỉ khoảng 20 người.
Và doanh thu năm đầu tiên cũng chỉ xấp xỉ 1 tỷ đồng.
Và thập niên thứ ba từ 750 tỷ lên 18.300 tỷ.
Trên một cái nền tảng là cái văn hóa doanh nghiệp dựa trên trụ cột chân thiện mỹ.
Có thể đối chiếu cái văn hóa doanh nghiệp đó với cái bộ tiêu chí văn hóa kinh doanh Việt Nam.
Cái nền tảng để mà Hòa Bình có thể phát triển được mạnh mẽ như thế.
Ổn định với cái tốc độ tăng trưởng như thế.
Văn hóa doanh nghiệp là một cái yếu tố rất quan trọng.
Trong 2 năm 2020 và 2021 đều bị ảnh hưởng dịch bệnh rất là lớn.
Tập đoàn Hòa Bình của mình đã gặp những cái khó khăn như thế nào?
Và trải qua và dẫn dắt nó trải qua đến nay nó đã như thế nào không ạ?
Tại vì chương trình mình có một cái chủ đề là bí quyết thành công đó.
Thành ra là tôi cũng xin chia sẻ là từ 2018 đến nay.
Hòa Bình không đạt được cái tốc độ tăng trưởng như vậy.
Hai năm 19 thì có tăng trưởng một cái khoảng chưa tới 2%.
Và 2021 thì chỉ xấp xỉ 12.000 tỷ thôi.
Cách đây 10 năm này, hoặc có thể là hơn 10 năm thì đánh dấu một cái sự kiện vô cùng quan trọng của tập đoàn Hòa Bình.
Đó là tham gia quản lý dự án cao cấp đầu tiên ở Kuala Lumpur.
Và từ đó thì có một bước tiến mở rộng sang Myanmar.
Và Kuwait thì nhìn lại 10 năm đó, bắt đầu với sự cải tiến về công nghệ và tính chuyên nghiệp cho doanh nghiệp của mình.
Thì anh thấy là cái cuộc cạnh tranh về ngành xây dựng giữa doanh nghiệp nội địa và doanh nghiệp nước ngoài thì hiện nay nó đang như thế nào?
Một doanh nghiệp Mã Lai, họ đến công trường và họ rất ngạc nhiên.
Là vì sao một công ty xây dựng Việt Nam lại tổ chức xây thi công, tổ chức công trường, quản lý công trường?
Lại có thể ngăn nắp gọn gàng, sạch sẽ và an toàn như thế.
Và họ đã mời Hòa Bình qua Malaysia để quản lý dự án cho họ.
Làm như thế mục tiêu của chúng ta cũng để mà tìm hiểu thị trường, học hỏi thêm.
Sau 3 năm mình quyết định là thôi.
Tại vì thực ra làm như thế thì không hiệu quả.
Nếu mà ra nước ngoài phải làm vai trò tổng.
các đất nước mà đang có ngành xây dựng giữa doanh nghiệp
các đất nước mà đang có ngành xây dựng giữa doanh nghiệp

những đất nước xây dựng phát triển

Những cái ngành rất là phát triển thì làm sao mà mình có thể cạnh tranh nổi với họ.
Công nghệ mà chúng ta áp dụng là hiện đại.
Chúng ta cũng áp dụng những công nghệ về.
Quản lý trong doanh nghiệp, quản lý dự án.
Quản lý công trình.
Với thiết kế 3D thì tất cả các thông tin của dự án.
Đều có thể số hóa rất là chi tiết.
Từ 2011 là Hòa Bình đã lập phòng BIM để mà đưa cái công cụ BIM vào quản lý xây dựng.
Đó là về năng lực về tổng thầu, về quản lý xây dựng.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng rất là cạnh tranh về chuỗi cung ứng.
Ít ai biết là hiện nay quy mô về sản xuất xi măng clanke của Việt Nam đứng thứ 5 trên thế giới.
Nhưng về xuất khẩu thì quy mô về giá trị sản lượng xuất khẩu xi măng và clanke của Việt Nam lại đứng đứng đầu thế giới. Đứng đầu thế giới.
Chúng ta vẫn thấy xi măng Onoda của Nhật, xi măng Indo.
Nhưng bây giờ là không còn nữa. Bây
Chủ yếu là xuất khẩu. Dạ.
Cảng biển của chúng ta rất nằm sát các cái khu công nghiệp.
Thành ra xuất khẩu chi phí nó cũng giảm đi nhiều.
Công nhân Việt Nam thì học nghề rất nhanh và được đào tạo nhanh.
Tham gia sản xuất rất là.
Nhà máy sản xuất các loại vật liệu xây dựng của Việt Nam.
Bây giờ đã sử dụng những cái dây chuyền công nghệ mới nhất.
Do đó mà chúng ta có những cái sản phẩm chất lượng.
Cao, giá thành hạ.
Đấy thì làm cho cái năng lực cạnh tranh.
Của chuỗi cung ứng Việt Nam.
Về vật liệu xây dựng.
Cũng như các loại trang thiết bị sản xuất từ các nguyên liệu.
Để phục vụ cho công trình xây dựng.
Là rất cạnh tranh.
Trong xu thế toàn cầu hóa nền kinh tế thế giới.
Để phát huy năng lực cạnh tranh.
Ngành xây dựng Việt Nam phải vươn ra.

trong thị trường nước ngoài
theo ước tính của cơ quan thống kê
Thị trường xây dựng thế giới có quy mô rất lớn.
Gấp vài trăm lần so với thị trường trong nước.
Hiện đã lên đến 12.000 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Và tăng trưởng từ 2 đến 3% một năm.
Chỉ cần chiếm lĩnh 1% thị phần.
đã có thể bằng 40% GDP của Việt Nam.
Thành công trong chiến lược xuất khẩu.
Sẽ đưa công nghiệp xây dựng.
Trở thành một ngành mũi nhọn của quốc gia.
Góp phần thúc đẩy kinh tế Việt Nam.
Phát triển bứt phá.
Chúng ta nhìn trên cái thị trường xây dựng toàn cầu.
Thì phải nói.
Thị trường xây dựng toàn cầu.
Có một cái giá trị.
Cực kỳ lớn.
Chúng ta chỉ nói.
Một cái quốc gia ở Trung Đông thôi.
Đó là Ả Rập Xê Út.
Thì người ta có một cái.
Đại dự án.
Để phát triển một cái siêu đô thị.
Và với cái giá trị sản lượng.
Lên đến 500 tỷ.
Đô la Mỹ.
Và các cái thị trường xây dựng.
Ở Hoa Kỳ, ở Canada.
Ở châu Âu.
Ở Nhật Bản.
Tất cả các cái thị trường này.
Đang mở ra một cái triển vọng rất lớn.
Để phát triển ngành xây dựng Việt Nam.
Theo công bố của Bộ Xây dựng.
Thì cái phần trăm phát triển.
Trên cái ngành xây dựng của mình.
Chỉ có khoảng 5,6.
Là làm sao mà.
Có thể trong tương lai.
Trước đây thì đã đạt được.
Cái mức tăng trưởng rất là cao rồi.
Nhưng mà trong những cái thập niên tới.
Thì có thể đảm bảo được.
Cái mức tăng trưởng.
Như là mình đã.
Đề ra hay là không?
Thị trường trong nước.
Tổng sản lượng.
Chỉ khoảng 60 tỷ đô.
Trong khi thị trường quốc tế.
Lên đến 12.000 tỷ.
Hòa Bình đã vượt.
Cái mức giá trị gia tăng.
Của ngành xây dựng.
Chiến lược của Hòa Bình là.
Phát triển ra thị trường nước ngoài.
Việc phát triển.
Xây dựng ra thị trường nước ngoài.
Và nếu thành công thì.
Xây dựng sẽ trở thành.
Một ngành kinh tế mũi nhọn.
Một cái loài cá voi.
Tăng trưởng như thế rồi.
Mà lại vẫn nuôi trong ao nhà.
Nó không thể phát triển được.
Thì nó chết.
Một con cá bình thường.
Thì nó có thể sống được.
Thì cái điều đó là.
Một cái vấn đề mà tôi.
Thực ra thì bây giờ dịch bệnh.
Họ cũng còn những cái rình rập.
Rất là khó lường.
Anh hoặc là tập đoàn Hòa Bình.
Có những cái kỳ vọng gì?
Ở cái tương lai.
Của ngành xây dựng.
Và những cái khó khăn gì?
Mà anh cũng đang.
Có những cái trăn trở nhất định.
Ở trong ngành xây dựng.
Mục tiêu về.
Doanh thu lợi nhuận năm nay.
Thì là khá tốt.
Các hợp đồng xây dựng.
Thì đã.
14.000 tỷ.
Trong khi mục tiêu là.
20 ngàn.
Và mới đầu năm nay.
Thì Hòa Bình.
Đã trúng thầu được.
4.000 tỷ.
Cái khả năng mà.
Mục tiêu về.
Thì tôi nghĩ là.
Thì tôi cũng.
Tôi cũng tin là.
Có thể làm được.
Thì sáng sủa hơn.
Nhà nước đã có.
Những chính sách.
Hỗ trợ cho.
Trong đó là.
Các đầu tư công.
Các dự án đầu tư công.
Xây dựng cho.
Có thu nhập trung bình.
Là nhà ở xã hội.
Những cái vướng mắc.
Về pháp lý.
Của những dự án.
Tư nhân.
Một cơ hội.
Để có thể.
Cho sự phát triển.
Của quốc gia.
Cả ngành xây dựng.
Phải mạnh dạn.
Đi ra nước ngoài.
Ạ? Dạ.
Và tôi cũng đã.
Một cuốn sách.
Cái chiến lược đó.
Còn hạn chế.
Những nhiệm vụ.
Mà một doanh nghiệp.
Cần phải quan tâm.
Mình cũng hy vọng là.
Trong tương lai.
Không những là.
Các tập đoàn xây dựng.
Khác trong nước.
Cũng sẽ cùng nhau.
Để mà phát triển.
Ra thị trường nước ngoài.
Tập đoàn Hòa Bình.
Còn hướng ra cộng đồng nữa.
Trong những cái ngày tháng.
Mà thành phố Hồ Chí Minh.
Cái dịch bệnh.
Nó rất là.
Nghiệt ngã như vậy.
Thì tập đoàn Hòa Bình.
Đã hỗ trợ cho cộng đồng.
Rất là nhiều.
Những cái trang thiết bị.
Cũng như là thuốc đông y.
Đến các bệnh viện.
Để mà giúp cho.
Những cái bệnh nhân F0.
Ngoài cái 5K đó.
Rồi không tụ tập.
Khai báo y tế.
Thì cần thêm.
Cái không khí sạch.
Khả năng.
Để mà vượt qua.
Cái sức khỏe.
Của mỗi người.
Rất là quan trọng.
Sức đề kháng.
Cũng mỗi người.
Rất quan trọng.
Đó là lý do.
Mà anh đưa ra cái công.
Công thức.
Tôi đề nghị.
Là nên áp dụng công thức đó.
Chứ không chỉ là 5K.
Áp dụng các cái phương thuốc.
Để trị Covid.
Cũng rất là quan trọng.
Phải.
Tham.
Gia những cái buổi.
Giới thiệu về.
Các cái phương thuốc đó.
Để cho nhiều người biết.
Để sử dụng.
Nghiên cứu cho sâu.
Cho tới nơi tới chốn.
Và đưa những cái thuốc đó.
Vào trị liệu.
Với việc nghiên cứu.
Hỗ trợ cho điều trị Covid.
Thì chúng ta có thể vượt qua.
Cái đại dịch này.
Một cách an toàn.
Ngọc Ánh còn biết.
Anh có một cái tài.
Mà hôm nay Ngọc Ánh.
rất là mạnh
Mong muốn.
Anh sẽ tặng cho khán giả.
Cũng như là Ngọc Ánh.
Một món quà.
Đó là anh có thể hát một bài.
Anh đàn và hát một bài.
Để tặng cho quý vị khán giả.
Nhà Oánh.
Rất là sẵn sàng.
Tiệc mừng công.